Ngày 21 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Khang, 25 tuổi, trú tại khóm Duy Tân, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa về tội buôn bán pháo nổ trái phép.
Trước đó, Công an huyện Hướng Hóa tiến hành bắt giữ ba đối tượng sử dụng xe ô tô mang biển kiểm soát 73A 07712 đang vận chuyển 180 hộp pháo hoa, tổng trọng lượng 250 kg.
Ba đối tượng trên xe ô tô gồm Nguyễn Khang, Nguyễn Quang Khánh và Nguyễn Thành Hạnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hướng Hóa có đủ căn cứ xác định đối tượng Nguyễn Khang cầm đầu đường dây vận chuyển pháo nổ từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Hiện công an huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội vận chuyển hàng cấm và đang tiếp tục mở rộng điều tra.